Chiều ngày 27 tháng 3, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, cùng các đồng.
Chí lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương, lãnh đạo và nhân dân thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Đã tham dự lễ công bố và đón nhận quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thị xã Bình Minh.
Hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới. Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đánh giá cao những kết quả đã đạt được của thị xã Bình Minh, cả về văn hóa, giáo dục.
Y tế và môi trường. Chất lượng cuộc sống của người dân không ngừng được nâng lên.
Diện mạo các xã nông thôn mới không ngừng đổi mới, đời sống văn hóa tinh thần của.
Người dân được nâng cao, giữ vững tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.